Chào quý vị và các bạn đến với tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay. Thưa quý vị, trong đề cương luật nhà ở sửa đổi đang được Bộ Xây dựng trình thẩm định, lấy.
Ý kiến có đưa ra đề xuất giấy chứng nhận cấp cho.
pháp lý thời gian để bắt đầu xây dựng thì chúng ta phải thay đổi một số các thủ tục để làm sao mà dự án này có thể hoàn thành nhanh hơn
bên cạnh đó các chính sách về chẳng hạn như tôi chia sẻ là nếu như ở lâu dài thì chúng ta tính mười đồng
thì nếu như chúng ta ở năm mươi năm bảy mươi năm thì chúng ta tính khoảng năm đồng hoặc sáu đồng thôi
Hay sẽ bị tước luôn quyền sở hữu tài sản. Mặt khác, những đề xuất quy định mới tại đề cương luật nhà ở sửa đổi sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hiệu quả đầu tư của nhà đầu tư, các sản phẩm chưa bán được của khách hàng, quyền lợi của người.

thì đây so với một cái sản phẩm đất nền hoặc so với một cái sản phẩm căn hộ

Chúng ta cần phải có những điều kiện gì? Bên cạnh đó.
thì như vậy về các góc độ pháp lý thì tôi nghĩ là nó vẫn đảm bảo

Ta phù hợp với cái sản phẩm đầu tư này, chúng ta có nhu cầu như thế nào. Thì như vậy thì về các góc độ pháp lý thì tôi nghĩ là nó vẫn đảm bảo, và cả về góc độ kinh tế cho Giang Thái hay là cho các nhà đầu tư, các chủ sở hữu hoặc là các cái người dân chúng ta có nhu cầu thì chúng ta cũng cân nhắc. Dạ vâng, cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của luật sư Cường cũng như là tiến sĩ Khương hay là chị Giang Thái.
Thưa quý vị, tâm lý của người mua nhà khi đã bỏ ra một số tiền tương đối lớn.
Thì thường mong sẽ nhận được quyền sử dụng ổn định lâu dài, được cấp sổ đỏ đầy đủ.
Nhưng nếu hạn của chung cư này chỉ khoảng 50 năm thì người dân sẽ phải cân nhắc.
Dù mới chỉ là dự thảo.
Nhưng nếu sửa đổi thì cơ quan quản lý nhà nước cũng cần phải có phương án và đưa vào luật cụ thể.
Thì chủ sở hữu các căn hộ chung cư sau 50 năm sẽ được đền bù hay sắp xếp lại chỗ ở như thế nào?
Để tránh gây tâm lý hoang mang cho người mua.
Tiêu điểm kinh tế tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Một lần nữa cảm ơn quý vị khách mời đã tham gia chương trình.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.